Bộ Công Thương vừa có báo cáo về tình hình giá thịt lợn và công tác bình ổn những tháng cuối năm.
Theo đó, giá các sản phẩm thịt lợn hiện đang ở mức rất cao.
Cụ thể lợn hơi hiện ở mức 80 90.000 đồng một kg, tăng 10.000 đồng một kg so với tuần trước.
Thịt lợn thành phẩm ở mức 160 180 đồng một kg, tăng 15 20 đồng một kg so với tuần đầu tháng 12 năm 2019.
Nguyên nhân là do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi.
Nhu cầu tiêu dùng dịp cuối năm tăng.
Theo Bộ Công Thương, tiêu dùng thịt lợn sẽ có xu hướng tăng trong dịp cuối năm và Tết Nguyên đán.
Mức tiêu thụ dự báo là khoảng 600.000 tấn.
Trước tình hình nguồn cung thiếu hụt, Bộ cũng đã có văn bản đề nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đánh giá chính xác về tình hình sản xuất, dự kiến nguồn cung.
đồng thời phần phiếu hụt còn lại sẽ tính toán đề xuất cụ thể số lượng cần nhập khẩu từ các đối tác thương mại có quan hệ hai chiều với nước ta